Theo điều tra dịch tễ ban đầu, ngày 23 tháng 9, nam tài xế lái xe đường dài Bắc Nam về quê thăm vợ con ở xã Quỳnh Hoa, nhưng không khai báo y tế theo quy định.
Đến dạng sáng ngày 25 tháng 9, anh này được bạn đón lên xe đi vào miền Nam.
Ít ngày sau tại Bình Phước, anh này bị phát hiện nhiễm COVID-19 nên điện thoại về thông báo cho vợ.
Kết quả xét nghiệm của người vợ và con sau đó cũng đã nhiễm covid mười chín.
Kết quả truy vết tính đến 12 giờ ngày 3 tháng 10.
152 trường hợp F1 liên quan đến gia đình này.
Trong đó có 72 F1 liên quan đến hai vợ chồng và 80 F1 liên quan đến con gái hiện đang học lớp 11, trường Trung học phổ thông Quỳnh Lưu 2.
Các trường hợp F1 truy vết được tập trung ở các xã Quỳnh Hoa, Quỳnh Văn, Quỳnh Tân, Ngọc Sơn, Quỳnh Thanh, Quỳnh Thạch, Quỳnh Hậu, Quỳnh Diễn và thị xã Hoàng Mai.
Đến nay, tất cả các trường hợp F1 đều đã được cách ly tập trung.
Ông Nguyễn Văn Thường, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Quỳnh Lưu.
Cho biết người đàn ông này về nhà và rời đi để vào lúc rạng sáng.
Trong khi thời điểm đó, huyện Quỳnh Lưu đang bắt đầu đợt mưa lũ, nên chính quyền xã cũng như tổ giám sát cộng đồng không phát hiện ra.
Trước đó vào chiều 2 tháng 10, ông Hồ Thuyên, Chủ tịch Ủy ban nhân dân quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Đã có quyết định xử phạt hành chính đối với ông NTT, 43 tuổi, ngụ tại phường An Khê, quận Thanh Khê.
Với hành vi không chấp hành quy định về phòng chống dịch bệnh truyền nhiễm.
Theo yêu cầu của cơ quan tổ chức có thẩm quyền.
Ông Tê bị phạt với mức là 10 triệu đồng vì có tình tiết tăng nặng là trốn tránh, che giấu vi phạm.
Ngày 26 tháng 9, ông Tê lái xe tải chở hàng theo luồng xanh, chạy tuyến tp hcm Đà Nẵng.
Khi qua chốt kiểm dịch cửa ô vào thành phố Đà Nẵng, được test nhanh và có kết quả âm tính với SARS-CoV-2.
Theo quy định, tài xế trên xe luồng xanh chỉ được lưu lại Đà Nẵng trong 12 giờ.
Tuy nhiên, tài xế T đã không thực hiện mà tự ý về nhà tại đường Trường Trinh, phường An Khê, quận Thanh Khê.
Đến ngày 30 tháng 9, khi test nhanh COVID-19 tại phòng khám Ân Đức để lấy kết quả nhằm chuẩn bị lái xe chở hàng vào thành phố Hồ Chí Minh.
Tài xế T có kết quả dương tính. Phòng khám đã báo kết quả về cho ngành y tế địa phương để truy vết.
Ngay lập tức, lực lượng y tế đã thực hiện khoanh vùng khu vực nơi tài xế trên thuê nhà ở đường Trường Trinh.
Phường An Khê, quận Thanh Khê, gồm 23 hộ và 91 nhân khẩu.
Đồng thời khoanh vùng bãi xe, nơi tài xế này hay lui tới ở 209 Trường Trinh và lấy mẫu xét nghiệm cho 27 người.
Kết quả test nhanh đối với bốn người là F1 gồm vợ, con và hai người của bãi xe đều âm tính.
Sau vụ việc trên, trong cuộc họp ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín thành phố Đà Nẵng.
Bí thư Thành ủy Đà Nẵng Nguyễn Văn Quảng đã yêu cầu cơ quan chức năng xử lý nghiêm đối với tài xế T để làm gương.
Đồng thời yêu cầu các sở, ngành địa phương có phương án siết chặt lại việc quản lý các phương tiện.
Tài xế chở hàng ra vào thành phố.
Vào tối 25 tháng 9, ông Đoàn Ngọc Thượng, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk cho biết.
Tài xế xe tải có kết quả test nhanh dương tính với SARS-CoV-2 sau khi rời bệnh viện đã quay trở lại.
Theo thông tin ban đầu, vào tối cùng ngày, một tài xế chạy xe tải tới bệnh viện Nhi Đức Tâm.
Thành phố Buôn Ma Thuột để test nhanh COVID-19. Người này khai tên là PTP, sinh năm 1990.
Ngụ tại huyện Cư Rút, tỉnh Đắk Nông. Sau khi lấy mẫu test nhanh hai lần để cho kết quả dương tính.
Với SARS-CoV-2. Nhân viên bệnh viện Nhi Đức Tâm đã thông báo và yêu cầu tài xế vào khu vực cách ly.
Tạm thời để lấy mẫu xét nghiệm PCR. Điều bất ngờ sau khi được thông báo kết quả.
Người này nhanh chóng ra xe bỏ đi. Theo ông Đoàn Ngọc Thượng, ngay sau khi tiếp nhận thông tin.
Ông đã chỉ đạo cho các xã, phường, công an thành phố Buôn Ma Thuột để truy tìm, đồng thời báo cáo lên.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 của tỉnh để chỉ đạo các huyện, thị xã trong tỉnh phối hợp truy tìm.
Tuy nhiên sau đó tài xế này đã quay lại bệnh viện nhưng khai tên khác tên ban đầu.
Còn theo một lãnh đạo bệnh viện Nhi Đức Tâm, người này vào đăng ký test nhanh lúc 18 h 30 phút cùng ngày.
Đến 18 h 50 phút có kết quả test nhanh lần một và 19 giờ có kết quả test nhanh lần hai, đều dương tính với SARS-CoV-2.
Ngay sau khi có kết quả, người này đã lên xe rời khỏi bệnh viện.
Nên nhân viên y tế gọi vào số điện đăng ký thì chỉ được thông báo chủ số điện thoại không đi xét nghiệm.
Đến 19 h 40 phút cùng ngày, người này đã quay lại bệnh viện nhưng lại khai một cái tên khác là LCT.
Sinh năm 1991, ngụ tại huyện Cư Rút, tỉnh Đắk Nông.
Hiện tài xế này đang được cách ly tạm thời tại khu vực cách ly của bệnh viện.
Đơn vị cũng đã lấy mẫu gửi Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Đắk Lắk để xét nghiệm PCR.
Lãnh đạo Bệnh viện Nhi Đức Tâm thông tin.
Ubnd tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cho biết.
Đã có công văn chỉ đạo công an tỉnh khẩn trương điều tra, xử lý vụ nhóm tài xế ở huyện Long Điền.
Dù biết bản thân dương tính ncov nhưng lại khai báo gian dối.
Dùng giấy xét nghiệm âm tính trước đó vẫn còn hiệu lực để qua chốt trở về Bà Rịa Vũng Tàu.
Theo thông tin ban đầu, ngày 27 tháng 7, Công ty cổ phần đầu tư xây dựng Trung Nam có lệnh điều động 10 tài xế.
Cùng chú tại huyện Long Điền, áp tải hàng siêu trường siêu trọng đi tỉnh Đắk Lắk.
Các tài xế này gồm Ngô Thành L, 31 tuổi, Lê Hồng P, 23 tuổi, Nguyễn Văn C, 31 tuổi.
Trần Quang Ca, 31 tuổi, Lê Hoàng Hát, 25 tuổi, Ngô Thanh Tê, 27 tuổi, Phạm Quốc Mờ, 34 tuổi.
Lưu Văn Trờ, 35 tuổi, Nguyễn Trí Tê, 32 tuổi và Hoàng Trờ, 33 tuổi.
Ngày 18 tháng 8, các tài xế này áp tải cánh quạt gió đi từ cảng Ba Son, thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đi Đắk Lắc.
Ngày 26 tháng 8, sau khi về đến một khách sạn ở tỉnh Bình Dương.
Các tài xế được phía công ty đưa đi lấy mẫu xét nghiệm PCR và cho kết quả âm tính.
Sau đó các tài xế lái xe về lại cảng Ba Son.
Đến tối 27 tháng 8, họ lại tiếp tục áp tải hàng lên lại tỉnh Đắk Lắc.
Vào khoảng 14 h ngày 28 tháng 8, các tài xế về đến khu vực Tân Vạn, tỉnh Bình Dương.
Được công ty cho người đến tiếp tục test nhanh covid mười chín.
Tám người có kết quả dương tính với ncov.
Nên công ty yêu cầu cả 10 tài xế quay về Bà Rịa Vũng Tàu để điều trị.
Trên đường về, khi qua các chốt kiểm soát dịch ở tỉnh Đồng Nai.
Và trên quốc lộ 51 địa bàn thị xã Phú Mỹ.
Các tài xế không khai báo việc bản thân có kết quả kiểm tra nhanh dương tính ncov ngày 28 tháng 8.
Mà sử dụng kết quả âm tính của ngày 26 tháng 8.
Vẫn còn giá trị vì chưa quá 72 giờ để được qua chốt.
Về đến thành phố Bà Rịa, các tài xế Lê Hồng P, Nguyễn Trí T, Hoàng Trờ.
Đến bệnh viện Bà Rịa khai báo.
Và được đưa đi cách ly, điều trị tại bệnh viện Bà Rịa.
Riêng Ngô Thành L, Nguyễn Văn C, Trần Quang Ca, Ngô Thanh T, Lưu Văn Trờ, F.
Và Lê Hoàng Hát, Phạm Quốc M, F1, không vào bệnh viện khai báo.
Mà tiếp tục di chuyển về huyện Long Điền.
Trên đường đi, khi đến vòng xoay Vũng Vằng.
Những người này bị lực lượng chức năng huyện Long Điền kiểm tra.
Và áp tải đi điều trị, cách ly và xử lý theo quy định phòng chống dịch covid mười chín.
Những thông tin về tình hình dịch COVID-19.
Sẽ luôn được chúng tôi cập nhật liên tục trong các bản tin.
Và tin tức thời sự trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.